Lực lượng cảnh sát 113 phối hợp với công an xã Hàm Thắng, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Vừa khống chế thành công một đối tượng không mặc quần áo có biểu hiện ngáo đá, cầm theo rìu.
Cố thủ bên trong một căn nhà hoang ở xã Hàm Thắng.
Vào khoảng 7 giờ sáng nay, sau khi đến hiện trường, nhận thấy tình hình đối tượng có thể gây thương tích.
Cho người dân xung quanh, lực lượng công an đã bao vây, không cho đối tượng ra ngoài.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã khống chế được đối tượng trên.
Đưa về trụ sở công an xã để làm việc.
Sau đó đối tượng đã được đưa đến khoa điều trị tâm thần của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận điều trị.
Qua xác minh, đối tượng tên Mạc Anh Minh, trú tại phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết. Thưa quý vị.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ Lê Hà Nam, trú tại xã Tam Lộc.
Huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam là đối tượng cung cấp linh kiện chế tạo súng số lượng cực lớn trên quy mô toàn quốc.
Lợi dụng việc đăng ký kinh doanh mua bán đồ điện gia dụng tại nhà, Nam đã mua linh kiện để chế.
Ráp súng từ nhiều nguồn khác nhau về tàng trữ tại nhà của mình, sau đó giao bán qua mạng xã hội.
Trung bình mỗi tháng Nam bán được hơn 1.000 đơn hàng linh kiện cho nhiều đối tượng ở các địa phương trên toàn quốc.
Cơ quan điều tra tạm giữ hơn 1.500 linh kiện các loại phục vụ cho việc chế tạo lắp súng.
Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã làm rõ 8 đối tượng liên quan trên địa bàn tỉnh.
Thu giữ 8 khẩu súng.
Viên đạn và linh kiện phục vụ cho việc chế tạo ráp súng.
Liên quan đến vụ việc tài xế xe ô tô Lexus lao trực diện nhiều lần vào ô tô 4 chỗ.
Tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào sáng ngày hôm nay, công an đã bắt giữ hai tài xế để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Do mâu thuẫn từ trước, khi đến ngã tư giao lộ, nữ tài xế lái ô tô VinFast.
biển kiểm soát sáu mươi a tám trăm sáu mươi
86048 đã tông nhiều lần vào đuôi xe Lexus biển kiểm soát 72A.
Sau đó tài xế xe Rexus quay đầu lao trực diện vào đối phương khiến cho hai xe hư hỏng.
Sau đó cả hai điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Vụ việc khiến nhiều người dân tụ tập theo dõi, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhận tin báo, công an thành phố Bà Rịa phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu chứng cứ.
Vụ việc đang được công an thành phố Bà Rịa tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Nhật Trường.
Trú tại xã Sơn Thủy, huyện A Lưới về hành vi xâm nhập trái phép và tấn công mạng máy tính.
Công ty MGI có địa chỉ tại khu đô thị mới An Cựu, phường An Đông, thành phố Huế.
Trước đó vì mâu thuẫn cá nhân, Trường sử dụng laptop của mình xâm nhập.
Vào các thư điện tử, email của các nhân viên trong công ty MGI.
Sau đó, đối tượng lập ra một email nặc danh để giả danh nhóm hacker tại Nhật Bản.
Nhắn đe dọa tới các thư điện tử của các nhân viên đối tác công ty MGI tại Hoa Kỳ.
Ngoài tấn công trang web, các công ty đối tác của MGI, đối tượng còn thực hiện 3 đợt tấn công.
Vào hai trang web do công ty MGI quản lý, gây nên mối đe dọa thường xuyên liên tục đến hệ thống của công ty này.
Một điểm tập kết thuốc lá.
Lậu trên khu vực biên giới Tịnh Biên vừa bị công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Tối qua tại khu vực phường Tịnh Biên, lực lượng công an phát hiện nhóm đối tượng đang vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Từ xuồng máy lên điểm tập kết nên tiến hành triển khai lực lượng bắt giữ.
Phát hiện tổ công tác, lợi dụng đêm tối, địa hình phức tạp, các đối tượng bỏ lại tăng vật rồi lên xuồng máy chạy về hướng biên giới để tẩu thoát.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tạm giữ 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Z mà các đối tượng đã bỏ lại.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an thị xã Tịnh Biên tiếp tục điều tra xử lý.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.
Thưa quý vị, hôm nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc thi hành kỷ luật đối với hai nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cụ thể, theo quyết định số 1443 QĐ-TTg thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đối với ông Đặng Huy Hậu do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng. Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày.
Công bố quyết định số 997 của Ban Bí thư. Theo quyết định số 1444 QĐ-TTg, thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đối với bà Vũ Thị Thu Thủy do đã có những vi phạm, khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 995 của Ban Bí thư.
Trước đó vào ngày 5 tháng 10 năm 2023, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp Bộ Chính trị và Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên có vi phạm khuyết điểm.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh nhiệm kỳ 2015-2020 đã vi phạm nguyên tắc, quy định của Đảng, quy chế làm việc, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh, Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ủy ban Nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức đảng trực thuộc vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Vi phạm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh nhiệm kỳ 2015-2020 đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhiều cán bộ, đảng viên thuộc diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý vi phạm phải thi hành kỷ luật, một số đảng viên bị khởi tố hình sự, gây dư luận bức xúc, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư cũng kết luận các đồng chí Đặng Huy Hậu, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Vũ Thị Thu Thủy, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, quy chế làm việc của tỉnh ủy.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân, quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Các đồng chí nêu trên còn ký nhiều văn bản có nội dung vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra nhiều vi phạm.
Tại các dự án, gói thầu do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC thực hiện, thiệt hại lớn ngân sách nhà nước.
Vi phạm khuyết điểm của các đồng chí Đặng Huy Hậu, vụ.
Thị Thu Thủy gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, chính quyền địa phương.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh nhiệm kỳ
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với các đồng chí Đặng Huy Hậu, Vũ Thị Thu Thủy.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan công an đang điều tra vụ phóng hỏa xảy ra tại một địa chỉ con hẻm đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh, khiến cho một phụ nữ và hai cháu nhỏ tử vong.
Trong hai cháu bé tử vong có một cháu bé 3 tuổi là con của người phụ nữ trên và một cháu 2 tuổi là cháu của người phụ nữ.
Này. Theo người dân khu vực khoảng
6 giờ 30 phút chiều nay ngày 21 tháng 11, mọi người lắng nghe tiếng la hét kêu cứu trong con hẻm 260 Lưu Hữu Phước, phường 15 quận 8 nên chạy ra kiểm tra và phát hiện căn nhà gần cuối hẻm 260 đang bốc cháy, có kèm theo mùi xăng xe.
Bên trong nhà lúc này đang có một người phụ nữ nằm úp, trên người nhiều vết máu và hai đứa nhỏ.

Lửa cháy quá lớn là cửa bị khóa nên mặc dù người dân dùng bình chữa cháy mini để dập tắt nhằm vào nhà để cứu người thế nhưng bất thành.
Người dân đã gọi điện báo cho lực lượng chữa cháy cùng với công an địa phương đến hỗ trợ cứu người, điều tra vụ việc.
Khoảng 30 phút, đám cháy đã được dập tắt nhưng người phụ nữ và hai bé đã tử vong.
Nghi phạm vụ phóng hỏa đã bị công an bắt giữ, hiện công an đang lấy lời khai để điều tra.
Qua trích xuất camera an ninh, công an xác định nghi phạm mang hai căn chứa xăng tới con hẻm rồi đi vào căn nhà.
Sau khi sát hại người phụ nữ cùng hai cháu bé, nghi phạm vứt lại xe rồi tẩu thoát.
Thưa quý vị và các bạn, một bữa ăn ngon đủ chất dinh dưỡng.
Điều giản dị ấy với các em học sinh miền núi, vùng sâu vùng xa đôi khi là niềm mơ ước.
Thấu hiểu được điều đó, hơn một năm qua, đều đặn hàng tháng, các cán bộ chiến sĩ của Đoàn Thanh niên Công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã trực tiếp đi chợ nấu ăn để mang tới cho các điểm trường khó khăn nhằm chia sẻ động viên với các em.
Trong những chuyến đi cơ sở xuống xã thì thấy các em nhỏ ở đây rất là thiếu thốn.
Tại một số cái trường học trên địa bàn huyện mà không có.
Tổ chức bán trú thì bản thân nhận thấy thì các em đi học mà trưa phá lạ và đem cơm theo thì có một xíu cơm và mắm muối gì đó rất là đơn sơ.
Và các em rất là thiếu dinh dưỡng nên bản thân cũng về đề xuất với lãnh đạo đơn vị là cho xây dựng cái mô hình bữa trưa cho em.
Thì cái mô hình này thì được thực hiện một tháng là hai lần, là đến có cái điểm trường trên địa bàn huyện để nấu ăn trưa, có khi là nấu ăn tối cho các em.
Sơn Tây là địa bàn miền núi đặc biệt khó khăn.
Của tỉnh Quảng Ngãi với trên 90% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Gian phòng nhỏ bán nước trong khu nhà công vụ của công an huyện ra đời xuất phát từ lý do đó.
Hầu như chiều nào sau giờ làm việc, cán bộ chiến sĩ của đơn vị đều chơi thể thao.
Số tiền lời thu được sẽ dùng làm quỹ để chuẩn bị những bữa cơm trưa cho các em.